Từ ngày hôm nay mùng 5 tháng 12, Nghị định số 125 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính về thuế hóa đơn sẽ chính thức có hiệu lực.
Bộ Tài chính quy định khai báo thay đổi thông tin thuế muộn từ 91 ngày trở lên mà không làm thay đổi giấy chứng nhận đăng ký thuế.
Hoặc thông báo mã số thuế sẽ bị phạt 3 đến 5 triệu đồng.
Theo quy định hiện nay, khi có thay đổi về thông tin trong đăng ký thuế, cá nhân cũng như tổ chức phải thực hiện thủ tục thay đổi thông tin đăng ký thuế.
Với cơ quan thuế quản lý trực tiếp trong thời hạn 10 ngày làm việc kể từ ngày phát sinh thông tin thay đổi.
Sau 10 ngày nếu chưa đi thông báo thay đổi với cơ quan thuế, cá nhân hay tổ chức sẽ nằm trong diện bị phạt.